Sau hơn 4 tháng triển khai, đề án nhận diện truy xuất nguồn gốc thịt heo của tp hcm đã đi vào thực tiễn.
Giúp người tiêu dùng có thể truy xuất được thông tin về miếng thịt mình mua.
Nâng cao trách nhiệm các chủ thể trong chuỗi cung ứng thịt heo từ trang trại đến các điểm bán lẻ.
Tuy nhiên, cũng sau hơn 4 tháng, việc triển khai đề án này cũng bộc lộ những bất cập cần được các đơn vị tham gia.
Cũng như ngành chức năng hoàn thiện trong thời gian tới.
Hơn 4 tháng kể từ khi triển khai, đề án nhận diện truy xuất nguồn gốc thịt lợn của tp hcm.
Dường như đã không như kỳ vọng của Sở Công Thương thành phố.
Khi số lượng cơ sở chăn nuôi và giết mổ thực tế tham gia thấp hơn nhiều so với đăng ký.
Đã có hơn 1 cơ sở chăn nuôi đăng ký tham gia đề án, nhưng thực tế chỉ có 123 cơ sở thực hiện, chiếm 11%.
Thành phố Hồ Chí Minh và ba địa phương như Đồng Nai, Bình Dương, Long An có 25 cơ sở giết mổ đăng ký tham gia.
Nhưng chỉ có 10 cơ sở thực hiện.
Bên cạnh đó, 49% con lợn không được tiếp tục kích hoạt cập nhật thông tin.
Sau khi được xuất ra khỏi cơ sở giết mổ và 47% số lượng lợn không được kích hoạt thông tin đầy đủ.
Khi vào các chợ đầu mối như Bình Điền, Hóc Môn.
cơ sở chăn nuôi đăng ký tham gia thấp hơn nhiều so với đăng ký tham gia thấp hơn nhiều so với đăng ký tham gia thấp hơn nhiều so với đăng ký
Trong tình hình hiện nay là giá cả thịt heo nó đang giảm, đang khó khăn.
Về vấn đề cái khủng hoảng trong vấn đề cung cầu nên là cái thương lái người ta cũng né tránh dữ lắm.
Bản thân của người chăn nuôi Đồng Nai đã được các cơ quan chức năng của Sở Nông nghiệp đó đã đưa ra các chương trình như là.
VietGAP, rồi vệ sinh an toàn thú y.
Thương lái nhưng người ta vẫn không quan tâm lắm, bởi vì người ta nghĩ rằng chúng tôi đã sản xuất lấy từ trại heo an toàn.
Từ trại heo có nguồn gốc rồi.
Thì như vậy là tốt rồi.
Thế nhưng mà khi các cơ quan siết chặt cái vấn đề là chúng ta truy xuất nguồn gốc của từng con heo đó.
Thì nó có một cái sự phản ứng không phải là riêng của người chăn nuôi mà cả cả các thương lái đó.
Một trong những nguyên nhân khiến việc thực hiện đeo vòng truy xuất nguồn gốc lợn còn thấp.
Được các ngành chức năng nhận diện là do các thương lái mua lợn từ các hộ nuôi nhỏ lẻ.
Những hộ vùng sâu, vùng xa không có internet hay 3G để kích hoạt các công cụ nhận diện truy xuất nguồn gốc thịt lợn.
Bên cạnh đó, đề án cũng gặp nhiều khó khăn khi triển khai tại các hệ thống phân phối truyền thống.
Vì vẫn giữ thói quen buôn bán cũ.
Chúng ta đã biết là cái kênh phân phối hiện đại thì nó chỉ đóng góp khoảng 15% cái thị phần của cái thịt heo tiêu thụ tại thành phố thôi.
Còn khoảng 80 đến 85% vẫn ở các cái chợ truyền thống, từ hai chợ đầu mối và đến hơn 240 cái chợ truyền thống.
Cho nên là chúng ta vẫn phải tiếp tục triển khai ra cái nơi mà tiêu thụ một cái lượng thịt heo rất là lớn.
Điều đó thì chúng ta phải làm cho từng cái chủ thể liên quan đến cái chuỗi này.
Trước hết là phải tập trung làm ở các cái hộ chăn nuôi để cung cấp hàng đến các cái chợ đầu mối.
Trước mắt, Tp hcm sẽ giảm 50% chi phí vòng nhận diện cho các hộ chăn nuôi và miễn phí hoàn toàn cho các hợp tác xã.
Nhằm tiến tới việc vận động và bắt buộc mọi hộ chăn nuôi phải tham gia vào đề án nếu muốn đưa thịt lợn vào thị trường tp hcm.
Bên cạnh đó, trong thời gian tới, cơ sở thú y và Ban An toàn thực phẩm Tp hcm sẽ không cho nhập thịt lợn mảnh vào thành phố.
Nếu không có thông tin truy xuất trên vòng nhận diện và vòng niêm phong xe.
Công tác này cũng sẽ được ngành chức năng kiểm soát chặt chẽ tại các chợ lẻ để bảo đảm 100% số thịt lợn.
Đến tay người tiêu dùng tại tp hcm phải truy xuất được đầy đủ thông tin.